Vụ việc hai học sinh đuối nước ở hồ bơi khách sạn tại Quảng Ngãi khiến dư luận và người dân bất an và lo lắng.
Các hồ bơi dịch vụ công cộng, khuôn viên khách sạn được xem là nơi khá an toàn để trẻ em tham gia các hoạt động.
Trang bị kỹ năng bơi trong dịp hè.
Nhưng để xảy ra tình trạng đuối nước một lần nữa đã cảnh báo tình trạng buông lỏng quản lý.
Phó mặc cho các chủ cơ sở bơi dịch vụ và nguy cơ tai nạn sẽ còn tái diễn nếu không chấn chỉnh.
Sau khi xảy ra đuối nước khiến hai học sinh tử vong tại hồ bơi khách sạn Sông Trà.
Ngành chức năng tỉnh Quảng Ngãi đã kiểm tra hoạt động của hồ bơi này.
Qua kiểm tra phát điện, chủ cơ sở tự ý tổ chức bơi và bán vé trái phép.
Hồ bơi không có cứu hộ theo quy định, không lắp biển báo từng khu vực cho người biết bơi và không biết bơi.
Không có dây phao ngăn cách các bể bơi có độ sâu khác nhau.
Theo tìm hiểu thì cái bể bơi này là chủ yếu là phục vụ cho khách lưu trú.
Còn đây là ảnh hoạt động chui thôi.
Thành phố Quảng Ngãi hiện có 24 hồ bơi, trong đó phần lớn là hồ bơi của các khách sạn, dịch vụ công cộng.
Mỗi ngày các hồ bơi có hàng nghìn học sinh, trẻ em bơi lội vui chơi.
Theo quy định, các hồ bơi này chỉ phục vụ khách lưu trú do khách sạn quản lý.
Và phải bảo đảm các quy định an toàn hoạt động hồ bơi.
Tuy nhiên, hầu hết các hồ bơi tư nhân, dịch vụ công cộng tại Quảng Ngãi.
Đều tự bán vé cho người bên ngoài vào bơi mà không có sự quản lý, kiểm soát an toàn. Thì khi trẻ nhỏ xuống vô tình cũng thấy, nhưng mà nghĩ là nó đang đùa, nó tập bơi đó, mình không suy nghĩ gì đó, đang trẻ nhỏ đang.
Sự buông lỏng quản lý phó mặc cho các doanh nghiệp, chủ khách sạn tự ý tổ chức bán vé.
Hoạt động chui các môn thể thao dưới nước xảy ra tai nạn đáng tiếc cho trẻ em.
Nếu không chấn chỉnh, xử lý nghiêm các vi phạm bơi, lặn.
Thì những tai nạn thương tâm với trẻ em ở nơi được xem là an toàn sẽ còn tái diễn nghiêm trọng hơn.